Vụ quốc gia do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ biên.
Hội thảo được kết nối trực tuyến từ Học viện Chính trị Công an Nhân dân đến điểm cầu của Công an 63 địa phương và điểm cầu Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo còn có các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.

thượng tướng giáo sư tiến sĩ tô lâm ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an nhân dân đến điểm cầu trường đại học an ninh nhân dân
Và thực tiễn đặt ra hiện nay, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã biên soạn và xuất bản cuốn sách Chủ quyền không gian mạng, yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia. Cho đến thời điểm hiện tại, đây là một trong số rất ít các công trình khoa học đã được công bố ở trong nước có sự nghiên cứu tổng thể và toàn diện về không gian mạng, bảo đảm an ninh mạng và bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng. Đây là cuốn sách mà theo tôi là có một cái sự tinh tế để chúng ta ra đời một cái cuốn sách trong cái bối cảnh mà thế giới biến động rất là mạnh như vậy. Tinh tế khi mà chúng ta tiếp cận với một cái
thượng tướng giáo sư tiến sĩ tô lâm ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an nhân dân đến điểm cầu trường đại học an ninh nhân dân đến điểm cầu trường đại học an ninh nhân dân đến điểm cầu

thượng tướng giáo sư tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ tiến sĩ
Muốn có công việc để kiếm tiền.
Hai bạn trẻ này đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Và bị rụ rỗ xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Giấc mộng làm giàu đổi đời chưa thấy.
Chỉ biết rằng giờ đây, hai nạn nhân này phải gánh thêm một khoản nợ khổng lồ.
Để nộp tiền cho đối tượng lừa đảo.
Bạn ấy nhắn tin giới thiệu việc cho em.
Xong thì làm quen em từ được một tháng rồi.
Xong bà ấy rủ em đi, em bảo em không có tiền thì bà ấy bảo trả tiền.
Em xe đi.
Xong em từ Mường Nhé này đi đến Hà Nội có người ta đón.
Xong người ta mua vé máy bay em bay về Sài Gòn.
Xong có một anh tài xế taxi nó chở em đi.
Của nhà nghỉ xong.
Hai anh kia nó lại đi đón được hai em nữa.
Thì là buồn em.
Thì đưa đi qua biên giới luôn.
Em cũng bất ngờ sợ.
Và sợ lúc đó không về được.
Họ bảo là khi mình về thì mình mất tiền vé bay, tiền ăn ở.
Một người 76 triệu.
Thì các đối tượng xấu đã thông qua các trang mạng xã hội để chủ động nhắn tin cho các em.
Ngỏ ý về việc mà tuyển dụng.
Các lao động làm việc cho công ty ở nước ngoài.
Với lời hứa là việc nhẹ lương cao.
Mức lương thì từ 18 đến 20 triệu.
Và điều kiện tham gia lao động chỉ cần là sử dụng được điện thoại thông minh.
Mà đối tượng chúng hướng đến là các thanh thiếu niên.
Những đối tượng, cái trường hợp mà bỏ học hoặc thất nghiệp tại địa bàn.
Cơ quan chức năng cũng cho biết thêm.
Đây là hai nạn nhân đầu tiên trên địa bàn huyện Mường Nhé của tỉnh Điện Biên.
Bị lừa đảo bán qua Campuchia lao động.
Khi bị bán qua Campuchia cho các chủ thầu lao động.
Các nạn nhân bị ép làm việc liên tục từ 16 đến 20 tiếng đồng hồ một ngày.
Nếu không đạt sẽ bị đánh đập dã man.
Để trở về, gia đình các nạn nhân phải trả cho chúng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Và chỉ đến khi mất tiền, mất cả người.
Thì lúc đó người dân mới tìm đến cơ quan công an để báo tin nhờ giải cứu.
Thì ảnh hưởng của dịch bệnh Covid 19.
Người dân là không đi lao động làm thuê được.
Cho nên là khi ở nhà.
Nhàn rỗi thì người dân tìm hiểu.
Thì dễ bị lừa bịp, lôi kéo vào tham gia vào các hoạt động đi lao động.
Làm thuê tại Campuchia như thời gian vừa qua.
Trước cái thực trạng này thì đối với huyện Mường Nhé.
Đang triển khai quyết liệt các nghị quyết của huyện.
Về phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó đặc biệt là về phát triển kinh tế lâm nghiệp.
Và chăn nuôi đại gia súc.
Sẽ giải quyết việc làm rất là lớn cho người dân Mường Nhé.
Sẽ góp phần vào hạn chế được những cái tình trạng như trên.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân.
Vụ việc trên chính là hồi chuông cảnh tỉnh cho tất cả mọi người.
Đừng bao giờ nhẹ dạ cả tin người lạ.
Hãy tìm cho mình một chỗ làm đáng tin cậy.
Và tuyệt đối không bao giờ tin câu chuyện.
Có công việc nhẹ mà lương cao.
Do các đối tượng lừa đảo vẽ nên.
Bởi đó chỉ là giấc mơ không có thật mà thôi. Ngày hôm nay, địa bàn huyện Phú Lộc của tỉnh.